Còn tại Bắc Giang, yêu cầu người đến từ các tỉnh thành có ca nhiễm cộng đồng vào địa bàn phải có kết quả test nhanh âm tính trong vòng 48 giờ hoặc giấy xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Người dân hạn chế tụ tập, tổ chức ăn uống đông người trong dịp Tết Nguyên đán, các lễ hội đầu xuân.
Ngoài ra, chính quyền kêu gọi người dân hạn chế ra khỏi địa bàn dịp lễ Tết để giảm thiểu lây nhiễm dịch bệnh.
Địa phương khuyến khích doanh nghiệp rút ngắn thời gian nghỉ Tết âm lịch, giữ chân công nhân ở lại, không về quê.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, người đến trở về từ các địa phương ngoài tỉnh có mức độ dịch cấp độ 3 tức vùng cam và cấp độ 4 tức vùng đỏ.
Thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú tối thiểu 14 ngày kể từ khi về đến địa phương.
Đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine, thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú tối thiểu 7 ngày.
Người đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín hoặc người được công bố khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Thực hiện tự theo dõi sức khỏe tối thiểu 7 ngày kể từ khi về đến địa phương và xét nghiệm hai lần.
Tại Hà Nam, chỉ cách ly y tế với người đến từ vùng dịch cấp độ 4 hoặc vùng đang cách ly y tế.
Các khu vực khác, người dân chỉ cần khai báo y tế để từ đó cơ quan chức năng sẽ phân loại quản lý.
Còn tại Quảng Ninh, khuyến khích người lao động ở lại ăn Tết và tiêm mũi thứ ba.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh yêu cầu tất cả cơ quan địa phương, đơn vị động viên người lao động không về quê ăn Tết.
Không ra khỏi địa bàn, đồng thời có biện pháp tăng cường chống dịch dịp Tết.
Tại Hòa Bình, Tỉnh ủy Hòa Bình ban hành chỉ thị số 18 CTTU về siết chặt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Năm mới 2022 và Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Trong đó tỉnh yêu cầu các ngành địa phương tăng cường công tác quản lý người đến về từ vùng dịch.
Ngăn chặn triệt để nguồn lây từ bên ngoài, đẩy mạnh kiểm soát quản lý hành chính.
Di biến động dân cư, yêu cầu mọi người dân trong dịp lễ Tết hạn chế di chuyển khi không cần thiết.
Thực hiện tầm soát xét nghiệm để kịp thời phát hiện, kiểm soát ngăn chặn triệt để.
Nguồn lây, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm và làm lây lan dịch bệnh.
Tại Thanh Hóa, không hạn chế người dân về quê đón Tết, về hay không là quyền của người dân.
Nhưng phải tuân thủ các quy định về cách ly y tế.
Theo kế hoạch này, tỉnh Thanh Hóa quy định người từ vùng dịch cấp độ 1, cấp độ 2, vùng xanh.
Vùng vàng trở về địa phương không phải cách ly y tế, chỉ khai báo y tế.
Tuân thủ 5K và tự theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Những người đến từ địa bàn cấp độ 3 vùng cam hoặc tiếp xúc gần với F1 phải tự cách ly y tế tại nhà.
Nơi lưu trú 7 ngày, đến từ địa bàn cấp độ 4 vùng đỏ thì cách ly tại nhà 7 ngày.
Tự theo dõi sức khỏe 7 ngày tiếp theo.
Trường hợp chưa tiêm vaccine hoặc F1 thì cách ly tập trung hoặc cách ly tại nhà.
Nếu đủ điều kiện 14 ngày, theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.
Tại Hải Dương, vào ngày 11 tháng 1, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Dương có văn bản điều chỉnh.
Một số biện pháp phòng chống dịch Covid-19 trong dịp Tết Nguyên đán trên địa bàn.
Theo đó, lãnh đạo thành phố đề nghị người dân doanh nghiệp nêu cao ý thức phòng chống dịch.
Thực hiện nghiêm thông điệp 5K, hạn chế tập trung đông người, thực hiện khai báo y tế đầy đủ kịp thời.
Không vì nghỉ Tết với các hoạt động lễ hội du lịch mà chủ quan lơ là.
Hạn chế thấp nhất việc tổ chức các hoạt động tập trung đông người trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán.
Bảo đảm việc đón Tết vui tươi vì sức khỏe bản thân và cộng đồng.
Các doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp trên địa bàn thành phố ngoài việc thực hiện xét nghiệm định kỳ.
Tổ chức test nhanh cho người lao động trước khi nghỉ Tết và sau khi quay trở lại làm việc.
Báo cáo kịp thời kết quả xét nghiệm ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Các phường xã phối hợp với Liên đoàn Lao động thành phố.
Ủy ban nhân dân các phường xã quan tâm đến đời sống lao động, không trở về quê ăn Tết.
Người lao động đang điều trị hoặc cách ly tại các cơ sở y tế.
Khu cách ly tập trung bảo đảm đón Tết an toàn vui tươi.
Tại tỉnh Quảng Trị, vào ngày 5 tháng 1, tỉnh Quảng Trị ban hành quy định mới về phòng chống dịch.
Đối với người về từ vùng dịch và người nhập cảnh.
Trong đó tỉnh yêu cầu đối với người tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trở về từ vùng cam, cách ly tại nhà tối thiểu 7 ngày.
Và tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Đối với người về từ vùng đỏ phải cách ly tập trung tối thiểu 7 ngày.
Và cách ly tại nhà 7 ngày tiếp theo.
Người đã khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng về từ vùng đỏ thì cách ly tại nhà 14 ngày.
Đối với người chưa tiêm vaccine hoặc đã tiêm chưa đủ liều về từ vùng vàng.
Thì cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy.
Còn tại Quảng Nam, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam ban hành chỉ thị.
Về việc tổ chức đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
An toàn, vui tươi, lành mạnh, nghĩa tình và tiết kiệm.
Các địa phương tuyên truyền nhân dân vận động người thân đang sinh sống làm việc.
Ở nơi có dịch, không trở về tỉnh khi không thật sự cần thiết, kiểm soát chặt chẽ.
Và yêu cầu người từ các vùng đang có dịch trở về địa phương.
Phải thực hiện nghiêm việc khai báo, theo dõi y tế, cách ly theo quy định.
Tại Phú Thọ, Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu người dân trở về từ các xã phường.
Thuộc cấp độ 1, cấp độ 2 chủ động tự theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Khuyến khích tự thực hiện xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Nếu trở về từ địa phương thuộc cấp độ dịch 3 và 4.
Người dân phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine phải cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày.
Sau đó tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Tại Bắc Cạn, yêu cầu cán bộ công chức, viên chức, người lao động và khuyến cáo toàn thể nhân dân.
Hạn chế di chuyển ra khỏi địa bàn tỉnh, nhất là trước và trong thời gian nghỉ Tết.
Đồng thời hạn chế di chuyển giữa các địa phương trong tỉnh khi không thật sự cần thiết.
Đặc biệt là di chuyển từ địa phương có cấp độ dịch thấp đến địa phương có cấp độ dịch cao hơn và ngược lại.
Trừ các hoạt động vận chuyển lưu thông hàng hóa, dịch vụ sản xuất kinh doanh.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch Covid-19 cũng như bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Tại Hưng Yên, yêu cầu người ở địa phương khác trở lại tỉnh.
Người từ vùng dịch về địa phương, người từ địa phương khác về quê ăn Tết.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ hoặc test nhanh ngay khi về đến địa phương.
Người dân phải thực hiện khai báo y tế, tự cách ly tại nhà 14 ngày nếu chưa tiêm đủ hai mũi vaccine.
Hoặc 7 ngày nó đã tiêm đủ hai mũi.
Khi kết thúc cách ly, người dân phải tự test nhanh COVID-19 có kết quả âm tính.
Mới được tham gia hoạt động tại cộng đồng.
Tại Thái Nguyên, yêu cầu giấy xét nghiệm với người đến về địa phương.
Theo đó, người dân vận động, thông tin đến người thân trong gia đình đang học tập.
Và làm việc ngoại tỉnh không đi về thành phố Thái Nguyên từ nay cho đến dịp Tết.
Tại Yên Bái, người dân về Yên Bái ăn Tết.
Phải xét nghiệm covid mười chín.
Theo đó, tỉnh yêu cầu các trạm y tế tuyến xã đảm bảo trực 24 trên 24.
Để tiếp nhận thông tin khai báo y tế của người dân.
Thực hiện lấy mẫu xét nghiệm tầm soát hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ ba.
Đối với toàn bộ người dân ngoài tỉnh về địa phương trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Một số tỉnh yêu cầu thực hiện nghiêm quy định 5K của Bộ Y tế.
Đồng Tháp, người dân về quê trong dịp Tết Nguyên đán không cần phải khai báo y tế.
Nhưng phải chấp hành tốt các biện pháp 5K.
Hạn chế tối đa tập trung đông người.
Nghệ An không hạn chế việc người dân trở về quê ăn Tết.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Nghệ An quy định người dân khi về quê, nếu đến, về từ các khu vực có nguy cơ rất cao cấp độ 4.
Khu vực nguy cơ cao cấp độ 3 phải khai báo y tế.
Bắt buộc tại trạm y tế xã phường, thị trấn trước khi về nhà, nơi lưu trú.
Đi từ khu vực nguy cơ cấp độ 2 và khu vực bình thường mới cấp độ 1.
Thì thực hiện khai báo y tế bắt buộc, thực hiện 5K.
Theo dõi sức khỏe trong 7 ngày kể từ ngày đến và trở về địa phương.
Hà Tĩnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh Võ Trọng Hải cũng nêu quan điểm.
Về quê đón Tết, vui xuân, sum họp gia đình là quyền của người dân.
Địa phương trân trọng và tạo điều kiện cho bà con về quê.
Nhưng tỉnh đề nghị bà con luôn tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Về quê đón xuân vui vẻ, an toàn.
Tại Đà Nẵng, theo ông Nguyễn Tiên Hồng, Phó Giám đốc Sở Y tế thành phố Đà Nẵng.
Người dân về quê ăn Tết ở thành phố này vẫn áp dụng các biện pháp y tế như ngày bình thường.
Cụ thể chỉ cần khai báo y tế trên ứng dụng PC Covid và áp dụng các biện pháp như quy định chung của Bộ Y tế.
Còn tại Lâm Đồng, công dân về Lâm Đồng ăn Tết, kể cả khách du lịch.
Đều được qua lại tự do nhưng phải thực hiện theo đúng quy định phòng chống dịch.
Người địa phương buộc phải khai báo y tế tại địa phương đang sinh sống.
Du khách khai báo y tế tại nơi cư trú.
Tỉnh Bình Thuận cũng cho biết tình hình tương tự.
An Giang khi người dân về quê cần phải khai báo y tế với địa phương.
Và thực hiện các biện pháp 5K trong phòng chống dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang cũng khuyến khích người trở về tự xét nghiệm COVID-19.
Để đảm bảo an toàn cho người thân và những người xung quanh.
Trường hợp phải đến, về địa phương yêu cầu khai báo y tế.
Có giấy xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Trường hợp chưa có giấy xét nghiệm trước phải thực hiện test nhanh tại chốt.
Các địa phương và ngành chức năng kiểm soát chặt chẽ, chính xác, kịp thời.
Các trường hợp công dân của Điện Biên từ nơi khác trở về địa phương.
Từ nay cho đến Tết, các lực lượng công an, tổ phòng chống Covid-19 cộng đồng.
Phải tăng cường hoạt động để nắm rõ từng người, từng nhà.
Có người từ các địa phương khác trở về quê ăn Tết.
Vừa rồi là những thông tin về một số quy định cụ thể để đảm bảo an toàn cho người dân.
Trong việc quay trở về quê đón Tết của các tỉnh thành phố trên cả nước.
Xin chân thành cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật thông tin trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức sau.